Tòa án tối cao Hàn Quốc ra phán quyết giữ nguyên án tù 17 năm đối với cựu Tổng thống Lee Myung Bak.
Vì tội nhận hối lộ và biển thủ. Ngoài ra, ông bị phạt hơn 1 triệu đô la Mỹ và truy thu hơn 5 triệu đô la Mỹ.
Tòa án tối cao Hàn Quốc đã nhất trí với mọi phán quyết của tòa sơ thẩm, cho rằng mọi kết luận của hội đồng xét xử sơ thẩm.
Liên quan tới các tội danh biển thủ, nhận hối lộ của bị cáo Lee Myung Bak đều đúng.
Ông Lee Myung Bak đã không kháng cáo phán quyết này. Dự kiến ông Lee Myung Bak sẽ bị giam giữ trở lại trong vài ngày tới.
Sau khi tạm được tại ngoại. Ông Lee đã bị truy tố và tạm giam từ tháng 4 năm 2018 với 16 cáo buộc hình sự.
Bao gồm tội danh tham ô liên quan tới công ty phụ tùng ô tô Das, biển thủ hàng chục triệu đô la Mỹ quỹ đen của công ty này.
Nhận hối lộ tổng cộng gần 10 triệu đô la Mỹ từ tập đoàn Samsung.
Như vậy, có tới 4 cựu tổng thống hiện còn sống của Hàn Quốc đều đang phải ngồi tù hoặc đã từng ngồi tù.
Sau quá trình điều tra của những người kế nhiệm.